Nhân chuyến về dự lễ kỷ niệm 25 năm tái lập tỉnh và làm việc tại tỉnh Sóc Trăng.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác đã đến thăm gia đình chính sách và doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm gia đình mẹ Việt Nam anh hùng Lưu Thị Tư.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang cũ Hồ Văn Nam và gia đình Thiếu tướng Lê Hoàng Sương.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, nguyên chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh ở phường 2 thành phố Sóc Trăng.
Tại đây, Thủ tướng đã ân cần thăm hỏi và ghi nhận, bày tỏ lòng biết ơn mẹ Việt Nam anh hùng.
Các đồng chí cán bộ hưu trí đối với sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Chiều cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm công ty trách nhiệm hữu hạn Khánh Sủng.
Tại xã Đại Tâm, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Lãnh đạo công ty đã báo cáo với Thủ tướng quá trình thành lập và hoạt động của công ty trong thời gian qua.
Thủ tướng đánh giá cao hoạt động của công ty đã góp phần vào phát triển kinh tế và giải quyết việc làm cho lao động nông thôn Sóc Trăng.
Đồng thời mong muốn trong thời gian tới, công ty tiếp tục mở rộng sản xuất, kinh doanh gắn với bảo vệ môi trường.